Liên quan đến clip nam sinh đánh bạn trong lớp học tại trường trung học cơ sở Đống Đa.
Quận Bình Thạnh, tp Hcm, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đã yêu cầu Phòng Giáo dục và Đào tạo.
Quận Bình Thạnh báo cáo sự việc.
Ông Hồ Tấn Minh, Chánh Văn phòng Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Sự việc trong clip xảy ra tại trường trung học cơ sở Đống Đa, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thông tin ban đầu, sự việc xảy ra vào chiều 25 tháng 10 tại một lớp thuộc khối 9.
Ở trường trung học cơ sở Đống Đa.
Nam sinh bị bạn đánh nhặt được 500.000 đồng.
Nam sinh đánh bạn thì cho rằng 500.000 đồng đó là của mình và có hỏi bạn nhiều lần.
Tuy nhiên, nam sinh kia không trả lại vì cho rằng đó là của mình nhặt được.
Từ đó, giữa hai em đã xảy ra cự cãi to tiếng dẫn đến đánh nhau.
Hiện trường Trung học cơ sở Đống Đa đã gửi báo cáo sự việc về Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Bình Thạnh.
Sở Giáo dục và Đào tạo cũng đã yêu cầu Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Bình Thạnh.
Báo cáo sự việc và hướng xử lý.